Dịch sốt xuất huyết đang có dấu hiệu gia tăng tại nhiều địa phương, trong đó có tỉnh Trà Vinh.
Chỉ tính riêng trong 2 tuần qua, toàn tỉnh đã xảy ra thêm 8 ổ dịch với 85 trường hợp phải nhập viện điều trị.
Theo nhận định của ngành y tế tỉnh Trà Vinh, dịch sốt xuất huyết trên địa bàn liên tục tăng do công tác diệt muỗi và bọ gậy chưa được người dân chú trọng.
Kết quả điều tra hoạt động giám sát côn trùng ở các xã, phường, thị trấn mới đây của ngành y tế tỉnh cho thấy.
Tại 60 trên 106 xã phường, thị trấn, các dụng cụ chứa nước có mật độ lăng quăng vượt ngưỡng quy định.
Đây là một trong những nguyên nhân chủ yếu làm gia tăng bệnh sốt xuất huyết.
Đối với tỉnh Trà Vinh chúng ta, đó là cái tập quán của người dân là trữ nước để mà sử dụng và sinh hoạt.
Làm tạo có điều kiện cho ổ bọ gậy nguồn và cái muỗi là có điều kiện để phát triển.
Trước diễn biến phức tạp của dịch sốt xuất huyết, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Trà Vinh đã xử lý
Các ổ dịch nhằm khống chế dịch bệnh lây lan, phun hóa chất diệt muỗi chủ động tại các xã.
Nguy cơ xảy ra dịch bệnh sốt xuất huyết cao.
Và đối với những cái vùng mà có cái nguy cơ cao thì chúng ta tiến hành là phun xịt hóa chất.
Để diệt đàn muỗi trưởng thành, để phòng chống, để đừng cho cái dịch bệnh nó lây lan.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng triển khai các hoạt động về truyền thông giáo dục sức khỏe.
Để nâng cao nhận thức của người dân là tạo cho người dân có thói quen là diệt lăng quăng hàng tuần.
Và chúng ta cũng kiên quyết là kiểm tra, giám sát các trường hợp hộ gia đình hoặc là hộ cơ quan.
Là cố tình để cái ổ bọ gậy nguồn phát triển mà sẽ kiên quyết xử lý là vi phạm hành chính.
Theo cái nghị định 176 của Chính phủ.
Thời gian tới, Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Trà Vinh có kế hoạch triển khai chiến dịch diệt bọ gậy hàng tuần.
Tại 50 xã trọng điểm trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời cũng đang nghiên cứu đưa vào sử dụng hoạt động nhắn tin.
Qua điện thoại di động tại các nơi xảy ra ổ dịch để thông báo cho người dân về dịch bệnh sớm nhất.
Và khuyến cáo người dân các giải pháp phòng chống để dịch bệnh không lây lan ra cộng đồng.